Ngày hôm qua, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã trở thành Tổng thống đương nhiệm đầu tiên của nước Mỹ.
Tham dự hoạt động đình công của các công nhân sản xuất ô tô tại bang Michigan.
Phát biểu trước các thành viên nghiệp đoàn, Tổng thống Biden đã hối thúc các hãng ô tô.
Ford, General Motors, Stellantis đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Và đồng ý với quan điểm rằng các nhân viên nên được tăng 40% lương.
Thư ký báo chí Nhà Trắng nhấn mạnh đây là lần đầu tiên một tổng thống Mỹ đương nhiệm.
Tham dự hoạt động đình công trong lịch sử hiện đại.
Trước đó, Nghiệp đoàn Công nhân sản xuất ô tô Mỹ thông báo bắt đầu cuộc đình công từ ngày 15 tháng 9.
Tại các nhà máy của ba công ty sản xuất ô tô lớn nhất nước Mỹ gồm General Motors, Stellantis và Ford.
Nhằm đòi tăng lương và cải thiện điều kiện lao động.
Bang Michigan là trung tâm của ngành sản xuất ô tô Mỹ và là bang chiến địa quan trọng.
Trong chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2024.
Chuyến đi ngắn nhưng mang tính biểu tượng của Tổng thống Biden cũng diễn ra chỉ một ngày.
Trước khi cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tới thăm bang Michigan.